Thưa quý vị, trước tình trạng cháy hàng, khan hiếm kit test như hiện nay,
Thứ trưởng Y tế Đỗ Xuân Tuyên khuyến cáo người dân có thể làm xét nghiệm nhanh COVID-19 mẫu gộp các thành viên trong gia đình.
thay vì mỗi người dùng một bộ kit.
Tại họp báo thường kỳ chính phủ, Thứ trưởng Y tế Đỗ Xuân Tuyên giải thích.
Việc làm test nhanh mẫu gộp đã được cơ quan chuyên môn hướng dẫn từ lâu.
Nhằm tránh lãng phí và hạn chế tình trạng khan hiếm, tăng giá kit.
Hơn nữa hiện nay chủng Omicron có tốc độ lây lan nhanh nên việc làm mẫu gia đình gộp là phù hợp.
Người dân không nên quá lo lắng, chỉ nên mua kit và xét nghiệm khi cần thiết.
Ông Tuyên nói và cho rằng chỉ nên xét nghiệm mẫu gộp 2 đến 3 ngày một lần.
Để tránh tình trạng tăng giá kit xét nghiệm, Bộ Y tế đã yêu cầu doanh nghiệp công khai giá.
Nơi nào không niêm yết sẽ không được cung cấp kit để bán.
Về ý kiến đề xuất từng công bố ca nhiễm COVID-19 mỗi ngày, ông Tuyên nói.
Việc thống kê hàng ngày vẫn là cần thiết để phục vụ công tác dự báo, nghiên cứu.
Đưa ra biện pháp phòng chống dịch.
Còn có dừng công bố số ca nhiễm mỗi ngày trên phương tiện thông tin đại chúng hay không?
Bộ đã giao Cục Y tế Dự phòng nghiên cứu đề xuất giải pháp phù hợp.
Sau đó Bộ sẽ báo cáo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19, ông Tuyên nói.
Thứ trưởng Tuyên cũng cho rằng một trong những nguyên nhân khiến số ca nhiễm covid mười chín.
Tăng cao như hiện nay bởi một bộ phận người dân chủ quan không thực hiện đầy đủ.
Các khuyến cáo phòng dịch. Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhận định.
Thời điểm này còn quá sớm để coi Covid-19 là bệnh cúm mùa.
Tình hình dịch bệnh còn tương đối phức tạp và chưa kết thúc trong năm nay, ông Tuyên nói thêm.
Bộ Y tế đã giao cho cơ quan chuyên môn nghiên cứu giảm thời gian cách ly với F1.
Để phù hợp với tình hình hiện nay.
Làn sóng Covid-19 bất ngờ xuất hiện trở lại những tuần gần đây.
Khiến người dân đổ xô đi mua kit test nhanh, kéo theo nhiều hiện tượng khan hàng.
Cháy hàng, thổi giá kit test.
Bên cạnh sự can thiệp của các cơ quan chức năng, người dân cũng cần sử dụng bộ kit test nhanh.
Hợp lý theo khuyến cáo, tránh lãng phí, test nhanh quá nhiều trong trường hợp không cần thiết.